Sau 12 ngày thẩm vấn và tranh luận, 6 ngày nghị án, vào chiều ngày hôm qua, Tòa Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 54 bị cáo trong vụ chuyến bay giải cứu.
Trong đó, tòa tuyên phạt mức án cao nhất là tù chung thân về tội nhận hối lộ đối với ba bị cáo là Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Hoàng Văn Hưng, cựu điều tra viên Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cũng bị tòa tuyên phạt tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng bị tòa tuyên phạt 16 năm tù, Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao 12 năm tù, Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý Phó Thủ tướng và Trần Văn Dự, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an cùng bị phạt 7 năm tù. Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và Nguyễn Thanh Hải, cựu Vụ trưởng Vụ Quan hệ quốc tế Văn phòng Chính phủ cùng lĩnh án 6 năm tù. Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội 3 năm tù. Cựu Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội Nguyễn Anh Tuấn bị phạt 5 năm tù về tội môi giới hối lộ. Bản án sơ thẩm nhận định quá trình cấp phép các chuyến bay, phê duyệt cách ly tại địa phương và giải quyết vụ án từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 12 năm 2022, một số cá nhân thuộc các bộ ngành được giao nhiệm vụ cấp phép chuyến bay, cách ly ở địa phương và một số cá nhân đại diện doanh nghiệp cùng một số đối tượng khác đã thực hiện hành vi vi phạm pháp luật. Trong đó có 25 bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, nhiệm vụ được giao để nhận hối lộ tổng cộng gần 165 tỷ đồng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng. 23 cá nhân là đại diện các doanh nghiệp đã đưa hối lộ hơn 226 tỷ đồng, 4 cá nhân môi giới hối lộ hơn 74 tỷ đồng và lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 25 tỷ đồng.

trữ xuân dũng cựu phó chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố hà nội ba năm tù
cựu phó giám đốc công an thành phố hà nội nguyễn anh tuấn bị phạt năm năm tù về tội môi giới hối lộ